Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông và các bị cáo trong vụ án Mobifone mua 95% cổ phần AVG.
Sau khi bị hoãn vì dịch COVID-19.
Sau phiên xét xử sơ thẩm vào cuối tháng 12 năm 2019, đã có 11 trên 14 bị cáo trong vụ án.
Làm đơn đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử lại vụ án theo trình tự phúc thẩm.
Và xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt, không có bị cáo nào kháng cáo kêu oan.
Tuy nhiên, sau đó đã có hai bị cáo rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Trong số những người kháng cáo có bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Bắc Son cho rằng mức án tù chung thân với bị cáo là quá nặng.
Đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao xét xử lại theo hướng giảm nhẹ hình phạt.
Phiên phúc thẩm được tiến hành bảo đảm quy định về phòng chống dịch.
Bố trí khoảng cách giữa những người tham gia phiên tòa tối thiểu là 2 mét.
Chỉ cho người được tòa án triệu tập vào phòng xử án để tham dự phiên tòa.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm diễn ra từ hôm nay đến ngày 26 tháng 4.